Kiểm soát các hoạt động kiểm soát nhiễm khuẩn trong bệnh viện là để nhằm hỗ trợ cho nhân viên y tế.
Hỗ trợ cho cơ sở khám chữa bệnh có thể cung cấp được những cái dịch vụ chăm sóc điều trị tới người bệnh một cách an toàn nhất.
Làm sao đấy để bảo vệ nhân viên y tế, người bệnh cũng như là những cái đối tượng khác có mặt trong bệnh viện.
Và phòng tránh được cái nguy cơ mắc phải nhiễm khuẩn trong bệnh viện.
Qua đó thì có thể làm giảm được cái mức độ nặng của người bệnh trong quá trình điều trị.
Giảm tỷ lệ tử vong cũng như là giảm cái ngày nằm điều trị do nhiễm khuẩn bệnh viện gây ra.
Đối với những nhân viên y tế khi lấy mẫu xét nghiệm cho người bệnh COVID-19.
Thì đây cũng là một trong những cái thủ thuật mà có nguy cơ có thể tạo ra những cái giọt khí dung.
Và như vậy đây là cái thủ thuật mà có nguy cơ cao dẫn tới lây nhiễm ở cho nhân viên y tế.
Và mọi người cũng biết là Covid-19 là bệnh lý ở đường hô hấp.
Và virus SARS-CoV-2 thì có ở trong dịch tiết hô hấp của người bệnh.
Do vậy, đối với nhân viên y tế trong quá trình.
Lấy mẫu thì quan trọng nhất là làm sao đấy bảo vệ được đường hô hấp của nhân viên y tế.
Bảo vệ được những cái vị trí nhạy cảm ở trên cơ thể của nhân viên y tế.
Đấy là những cái vị trí mà không có da bảo vệ, những cái vùng da không nguyên vẹn.
Ví dụ như là mắt này, mũi, miệng.
Với nhân viên y tế khi mà lấy mẫu xét nghiệm cho bệnh nhân.
Thì phải sử dụng khẩu trang, sử dụng tấm che mặt theo đúng chỉ định và đúng kỹ thuật.
Thế ngoài ra thì hiện nay hầu hết những cái nhân viên y tế lấy mẫu ạ.
Thì chúng ta phải.
Mặc cái bộ quần áo bảo hộ.
Và có những nơi thì mặc những bộ quần áo bảo hộ cấp 3, cấp 4.
Cái này thì tôi nghĩ là chúng ta cũng nên xem xét và điều chỉnh lại.
Bởi vì cái đường lây truyền chính của Covid là liên quan bệnh lý chính.
Covid là liên quan đường hô hấp.
Cái quan trọng nhất là chúng ta bảo vệ đường hô hấp.
Bảo vệ những vị trí nhạy cảm cho nhân viên y tế.
Những cái vị trí mà virus có thể xâm nhập vào cơ thể nhân viên y tế.
Trong quá trình lấy mẫu như tôi đã nói.
Đấy là mắt, mũi, miệng và những cái vị trí nhạy cảm khác.
Những cái vùng da lành lặn không nguyên vẹn.
Còn nếu như với cái thời tiết nóng bức như thế này.
Mà chúng ta vẫn bắt nhân viên y tế phải mặc những cái bộ quần áo rất là dày.
Rất là bí thì dẫn tới tình trạng là nhân viên y tế có thể bị sốc nhiệt.
Bị kiệt sức và thậm chí là có những người đã bị ngất.
Trong quá trình lấy mẫu cho người bệnh.
Mà phải làm việc trong cái thời tiết nóng bức như thế này.
Hiện nay bộ trang phục phòng hộ thì được chia ra làm 4 cấp độ là cấp độ.
Từ cấp độ 1 cho đến cấp độ 4.
Với những nhân viên y tế mà trực tiếp lấy mẫu xét nghiệm.
Thì vẫn quy định là phải mặc bộ trang phục phòng hộ cấp 3 trở lên.
Cái này thì tôi nghĩ là chúng ta cũng nên xem xét và điều chỉnh lại.
Để làm sao đấy vẫn đảm bảo an toàn cho nhân viên y tế.
Nhưng vẫn đảm bảo là nhân viên y tế có thể làm việc được.
Trong cái điều kiện tốt nhất, trong thời tiết nóng bức như hiện nay.
Đảm bảo sức khỏe cho nhân viên y tế trong quá trình làm việc.
Theo quan điểm của tôi thì đối với nhân viên y tế.
Thì trong quá trình lấy mẫu.
Ngoài cái việc sử dụng khẩu trang, tấm che mặt cho đúng.
Thì đối với trang phục phòng hộ thì chúng ta chỉ cần mặc.
Những cái áo choàng dài với chất liệu chống thấm, mỏng nhẹ.
Để giảm nóng cho nhân viên y tế.
Và nhân viên y tế có thể dễ dàng thao tác.
Trong quá trình thực hiện những cái kỹ thuật trên người bệnh.
Mặc áo choàng ở đây chủ yếu là phòng cái nguy cơ có thể văng bắn máu dịch.
Hay là những cái chất ô nhiễm khác lên quần áo của nhân viên y tế.
Đây là những cái vị trí mà virus không phải là có thể dễ dàng xâm.
Được như những cái vị trí nhạy cảm khác.
Do đó không nhất thiết là chúng ta phải mặc những cái bộ quần áo.
Trang bị phòng hộ quá dày.
Quan trọng nhất là việc sử dụng khẩu trang đúng, sử dụng tấm che mặt.
Và song song với đó là chúng ta tuân thủ đúng những cái chỉ định.
Cũng như là những cái kỹ thuật về vệ sinh tay, chất thải phát sinh ra.
Thì phải được thu gom, phân loại và được bàn giao theo đúng quy trình.
Thì tôi nghĩ đấy là những cái thực hành quan trọng để nó có thể đảm bảo.
Được an toàn cho nhân viên y tế trong quá trình.
Hiện nay thì tình hình dịch bệnh Covid-19 rất là phức tạp.
Số ca mắc cũng như là số ca diễn biến nặng, tử vong.
Thì cũng chưa có dấu hiệu dừng lại.
Trước cái tình hình diễn biến như vậy thì nhân viên y tế bây giờ là cái lực lượng.
Rất là quan trọng, lực lượng cuối cùng để mà có thể giúp đỡ nhân dân.
Trong cái việc phòng ngừa và kiểm soát dịch bệnh.
Muốn đạt được cái điều như vậy thì điều đầu tiên là nhân viên y tế.
Phải bảo vệ được chính bản thân mình.
Bởi vì nhân viên y tế không bảo vệ được mình thì chúng ta cũng không thể.
Nói tới việc là có thể bảo vệ bệnh nhân của mình hoặc là cái môi trường.
Nơi mình làm việc.
Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn về phòng kiểm soát lây nhiễm.
SARS-CoV-2 trong các cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
ban hành theo quy định năm một trăm tám mươi tám
Trong đó thì cũng có quy định rất là chi tiết, cụ thể những cái nguyên tắc.
Cũng như là những cái thực hành cần phải tuân thủ để giảm thiểu.
Nguy cơ lây nhiễm trong bệnh viện.
Song song đó thì cũng đã có bộ tiêu chí an toàn trong bệnh viện.
Giúp cho các bệnh viện triển khai để nhằm góp phần.
Là có những cái thực hành an toàn nhất.
Và để thực hiện tốt cái để đưa được những cái quy định.
Hướng dẫn để đưa được những cái tiêu chí an toàn.
Và trong bệnh viện này thì việc triển khai những cái quy định.
Hướng dẫn và tiêu chí an toàn này là rất là cần thiết.
Hiện nay thì do tình hình diễn biến rất là phức tạp.
Số ca bệnh tăng đột biến là hầu hết các bệnh viện ạ.
Còn gặp khó khăn rất nhiều về mặt nhân lực.
Về mặt trang thiết bị, phương tiện.
Ví dụ như là khi mà chúng tôi vào triển khai bệnh viện dã chiến 16.
Mặc dù trước đây thì cũng đã tham gia rất nhiều đợt dịch rồi.
Và mình cũng đã có sự chuẩn.
Bị rất là kỹ càng cả về tinh thần.
Cũng như là về những cái công việc, những cái phương tiện cần thiết.
Nhưng mà thực sự khi mà vào đến bệnh viện dã chiến.
Khi mà vào đến thành phố Hồ Chí Minh.
Với cái số lượng bệnh nhân quá lớn như vậy.
Với những cái yêu cầu thời gian rất là cấp thiết.
Rất là gấp rút phải hoàn thành bệnh viện càng sớm càng tốt.
Để có thể nhanh chóng giảm được số lượng bệnh nhân nặng.
Cái áp lực công việc thì rất là nặng nề.
Trong cái bối cảnh như vậy thì chúng tôi thấy quan trọng nhất.
Là làm sao đấy mình phải có cái việc phân công.
Tổ chức công việc rất là tốt.
Chúng ta không thể nào mà chúng ta đòi hỏi.
Có thể ngay đầy đủ phương tiện.
Chúng ta cũng không thể nào mà đòi hỏi.
Có ngay những cái nhân lực chuyên môn đáp ứng theo đúng yêu cầu.
Điều trị bệnh nhân nặng.
Trong cái hoàn cảnh đấy thì những cái hình thức về đào tạo.
Cái hình thức triển khai công việc phải thay đổi rất nhiều.
Chúng ta không thể tập trung đào tạo trên lớp.
Mà tất cả đào tạo thì phải đi vào công việc hàng ngày.
Phải trực tiếp cầm tay chỉ việc.
Và cái quan trọng nhất là phải bố trí nhân lực.
Phải có cái phân công trách nhiệm rõ ràng.
Phải có sự phối hợp rõ ràng.
Thì như vậy thì mới có thể giảm thiểu được tối đa.
Những cái khó khăn vướng mắc về nhân lực.
Cũng như là thiếu trang thiết bị phương tiện.
Và đặc biệt đối với dịch bệnh như thế này.
Thì làm sao đấy chúng ta có được những cái quy trình.
Càng đơn giản, càng ngắn gọn.
Nhưng mà vẫn đảm bảo, vẫn tức là phải làm điều chỉnh làm sao đấy quy trình có thể.

Ví dụ như về phương tiện phòng hộ chẳng hạn.
Chúng ta phải có những cái chỉ định sử dụng rõ ràng.
Phương tiện phòng hộ.
Vùng nào là vùng xanh nguy cơ thấp nhất.
Vùng nào là vùng vàng nguy cơ trung bình.
Vùng đỏ là những cái vùng nguy cơ cao nhất.
Phân vùng theo mức độ nguy cơ như vậy.
Để mà có những cái chỉ định sử dụng.
Phương tiện phòng hộ cá nhân phù hợp nhất.
Không phải chỗ nào cũng cần phải đeo N95.
Không phải là chỗ nào cũng cần phải sử dụng.
Những cái bộ phương tiện phòng hộ rất dày.
Kín ở những cái cấp độ bảo hộ cao nhất.
Vừa lãng phí tốn tiền.
Vừa có thể gây ảnh hưởng tới sức khỏe.
Của nhân viên y tế.
Mà cũng không có gì để chứng minh được.
Tăng cái hiệu quả phòng ngừa.
Cái việc sử dụng phương tiện phòng hộ cá nhân.
Làm sao đấy cho hiệu quả, cho an toàn.
Thì đấy là cái vấn đề mà chúng ta quan tâm.
Bởi vì cuộc chiến này thì càng kéo dài ạ.
Bây giờ không phải cứ có tiền.
Và có thể mua được đầy đủ.
Phương tiện phòng hộ.
Đặc biệt là khẩu trang N95 đạt chuẩn.
Nên là không phải là dễ dàng.
Nếu như chúng ta không có chỉ định rõ ràng.
Thì như thế là có thể dẫn tới việc.
Và chúng ta không kiểm soát được.
Cái tình hình sử dụng.
Và có thể dẫn tới việc là chúng ta.
Sẽ những cái khu vực thực sự có nguy cơ cao.
Cần sử dụng thì chúng ta lại không có.
Và như thế thì cũng không thể đảm bảo được an toàn.
Cho nhân viên y tế trong quá trình.
Chăm sóc điều trị người bệnh.
Do vậy mấy vấn đề ưu tiên ở đây tôi nhắc lại.
Thứ nhất là phải có những cái hình thức đào tạo.
Phù hợp nhất theo hình thức cầm tay chỉ việc.
Phải có sự phân công nhiệm vụ.
Trách nhiệm phối hợp rõ ràng.
Và cái thứ ba là phải có những cái chính sách.
Sử dụng phương tiện phòng hộ cá nhân phù hợp.
Theo phân vùng nguy cơ ở trong bệnh viện.